Tại Hà Nội đã diễn ra triển lãm tranh với chủ đề Hành trình nghệ thuật. Triển lãm nhằm giới thiệu, khẳng định và đề cao giá trị đặc sắc của những tài năng hội họa đương đại Việt Nam xuyên suốt 35 năm lịch sử phát triển nghệ thuật của dân tộc.
Hành trình nghệ thuật trưng bày hơn 100 tác phẩm nghệ thuật kinh điển của các họa sĩ nổi tiếng.
Trong đó có hơn 30 tác phẩm hội họa đại diện cho phong cách sáng tác những ngày đầu sơ khai của 20 họa sĩ xuất sắc nhất trong làng hội họa Việt Nam.
Như cố họa sĩ Nguyễn Tư Nghiêm, một trong những nghệ sĩ tiên phong và có ảnh hưởng lớn nhất Việt Nam.
Họa sĩ Đặng Xuân Hòa, một trong những người khổng lồ của hội họa Việt Nam cuối thế kỷ XX.
Họa sĩ Nguyễn Trung, người được mệnh danh là cha đẻ của nghệ thuật trừu tượng Việt Nam.
Những tác phẩm này phản ánh sắc diện của hội họa đương đại Việt Nam và là một phần không thể thiếu trong di sản văn hóa của đất nước.
Triển lãm mở cửa đón tiếp công chúng từ nay đến hết ngày 16 tháng 4 năm 2020.
Tại khách sạn Pan Pacific.